Cũng liên quan đến hành vi giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 đối tượng.
Gồm Phan Tấn Nhanh, Nguyễn Vũ Lâm, Nguyễn Văn Trọng và Lâm Văn Mẫn.
Trước đó tại quán nhậu Coco thuộc thôn Phong Niên Hạ, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, hai nhóm nhậu xảy ra mâu thuẫn.
Nhóm của Nhanh, Lâm, Trọng và Mẫn dùng dao dựa xông vào chém nhóm thanh niên còn lại khiến nhiều người bị thương.
Hai nhóm đều có sử dụng hung khí hỗn chiến quyết liệt làm Lâm Văn Mẫn và Nguyễn Vũ Lâm bị thương tích.
Hiện vụ việc được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng xử lý các đối tượng tham gia vụ việc.